Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vùng xoáy thấp trên khu vực Bắc Bộ có xu hướng yếu dần đi.
Nhưng rãnh áp thấp đi qua khu vực này thì vẫn còn nên cho đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to vào lúc chiều tối.
Ban ngày giảm mưa nên mức nhiệt tăng lên và đạt ở ngưỡng là từ 24 đến 35 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai khi các hình thế gây mưa hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh cả về diện và lượng.
Với nhiều điểm mưa to đến rất to.
Nhiệt độ trên các khu vực vì thế lại giảm xuống trời mát mẻ.
Nhưng nguy cơ về lũ quét xa lở đất sẽ tăng cao.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai, mưa rông cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Nhưng sau đó từ đêm mai thì mưa sẽ tăng nhanh trở lại với nhiều điểm có mưa to đến rất to.
Cần đề cao cảnh giác với lũ quét và xa lở đất rất dễ xảy ra.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Vùng xoáy thấp ở phía Bắc suy yếu nên thời tiết trong hôm nay và 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Tạnh giáo cả ngày với mức nhiệt có xu hướng tăng nhanh và trong ngưỡng nắng nóng.
Giao động ở mức là 25 đến 37 độ.
Thậm chí có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng đến Phú Yên.
Trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất đạt trong khoảng là 34 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn. Phần còn lại thuộc khu vực Nam.
Trung Bộ thời tiết có phần dễ chịu hơn khi có mưa rông vào lúc chiều tối.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây thấp hơn đôi chút.
Đến với vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tiếp tục ít mưa, chỉ có mưa về chiều tối và tối.
Ban ngày trời nắng giáo, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây.
Ở mức là từ 29 đến 32 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây về chiều tối cũng chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ giao động.
Là từ 24 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân ở đây.